Thực hiện chương trình tái canh cà phê trên địa bàn tỉnh từ năm 2011 đến hết năm 2015.
Toàn tỉnh Đắk Lắk đã tái canh được hơn 16.500 ha cà phê.
Trong đó năm 2016 tái canh được 3.640 ha, chỉ đạt 63,7% kế hoạch.
Do việc tái canh cà phê chậm so với kế hoạch nên ảnh hưởng rất lớn đến năng suất và chất lượng cà phê của toàn tỉnh.
Do việc tái canh cà phê chậm nên hiện nay diện tích cà phê già cỗi hết chu kỳ kinh doanh.
Cần tái canh trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk chiếm tỷ lệ tương đối lớn.
Hình thức tổ chức sản xuất của nông dân sản xuất cà phê hiện nay chủ yếu là sản xuất cá thể, quy mô nhỏ lẻ, manh mún.
Nhiều vườn cà phê già cỗi, trồng bằng giống không được chọn lọc, cho năng suất thấp, kích thước quả nhỏ và không đồng đều.
Quá trình chín không tập trung gây khó khăn cho việc thu hái, chế biến.
Một số diện tích cà phê phát triển tự phát không theo quy hoạch, làm cho chất lượng sản phẩm cà phê chưa cao, năng suất thấp và thiếu ổn định.
Nhằm nâng cao năng suất và chất lượng cà phê trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã phê duyệt đề án tái canh cà phê giai đoạn 2016-2020 với diện tích là 32.335 ha.
Hiện nay tỉnh Đắk Lắk đã thành lập ban chỉ đạo tái canh cà phê trên địa bàn tỉnh.
Và đề ra nhiều giải pháp cụ thể, thiết thực để thực hiện có hiệu quả đề án tái canh cà phê.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi